Để chủ động tăng cường các biện pháp phòng chống ngăn chặt dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra lan truyền vào thành phố Hải Phòng.
Thì chiều ngày 24 tháng 1, Chủ tịch UBND thành phố Hải Phòng đã phát đi công văn hỏa tốc yêu cầu.
Các sở ban ngành, đoàn thể thành phố, Ủy ban nhân dân các quận huyện triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Hải Phòng yêu cầu Sở Y tế giám sát, lấy mẫu xét nghiệm tất cả các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Giám sát theo dõi tình trạng sức khỏe của những người có tiếp xúc gần với trường hợp bệnh.
Kịp thời cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh và các biện pháp phòng chống tới các cơ quan báo đài.
Thường xuyên cập nhật các khuyến cáo trên truyền thông cho người dân cộng đồng biết về dịch bệnh và chủ động phòng chống.
Tổ chức các đoàn công tác trực tiếp đi kiểm tra giám sát.
Đề xuất kịp thời với Ủy ban Nhân dân thành phố các biện pháp để chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh.
Các bệnh viện chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị để sẵn sàng tiếp nhận, cấp cứu, điều trị bệnh nhân.
Xây dựng phương án mở rộng điều trị trong trường hợp dịch bệnh lây lan.